Sáng ngày 23 tháng 11, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã thăm, làm việc tại khu công nghệ cao Hòa Lạc.
Và dự khánh thành nhà máy sản xuất thiết bị điện tử thông minh Vinsmart.
Phát biểu tại sự kiện, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân ghi nhận những kết quả khu công nghệ cao Hòa Lạc đã đạt được.
Nhằm định hình và đón nhận những tín hiệu tốt về công tác thu hút đầu tư, là địa điểm để các tập đoàn lớn trên thế giới lựa chọn.
Khu công nghệ đã thu hút được 90 dự án đầu tư với tổng vốn đăng ký đạt gần 86 tỷ đồng.
Riêng năm 2019, có 3 dự án được cấp quyết định chủ trương đầu tư với số vốn gần 6.900 tỷ đồng.
Với những tiền đề, điều kiện phát triển ngày càng thuận lợi, tôi tin rằng khu công nghệ cao Hòa Lạc sẽ là một yếu tố quan trọng.
Để góp phần xây dựng và phát triển nền kinh tế Việt Nam dựa trên đổi mới sáng tạo.
Đưa đất nước chủ động tham gia vào cuộc.
Mạng công nghệ lần thứ tư. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân yêu cầu các đơn vị liên quan tập trung thực hiện một số giải pháp trọng tâm.
Như nghiên cứu xây dựng phương án đón đầu xu hướng chuyển dịch đầu tư của các nhà đầu tư nước ngoài.
Có kế hoạch tăng cường năng lực phát triển khu công nghệ cao Hòa Lạc về cơ sở hạ tầng, môi trường đầu tư nhằm thu hút nhà đầu tư.
Kịp thời tháo gỡ khó khăn vướng mắt.
Các doanh nghiệp, nhà đầu tư của khu công nghệ cao Hòa Lạc cần phải có kế hoạch phát triển, đầu tư sáng tạo, mở rộng sản xuất, ứng dụng những thành tựu công nghệ tiên tiến.
Tại buổi làm việc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và các đại biểu đã cắt băng khánh thành giai đoạn.
1 của tổ hợp nhà máy sản xuất thiết bị điện tử thông minh Vinsmart tại khu công nghệ cao Hòa Lạc.